Việc ký kết lần này góp phần phát triển tiềm năng, thế mạnh và quảng bá văn minh đô thị Cần Thơ nói riêng và đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Đây là loại tàu hai thân vỏ nhôm có chiều dài 41,48 m, chiều rộng 10,8 m, vận tốc trung bình từ 29 đến 32 hải lý trên một giờ, sức chứa 339 chỗ ngồi và có phòng họp được thiết kế theo tiêu chuẩn quốc tế.
Ngoài hạng ghế phổ thông, tàu còn được trang bị hạng ghế thương gia, phòng họp, quầy bar theo tiêu chuẩn quốc tế.
Một chuyến trên một ngày ở cả hai bến là bến tàu trung tâm thành phố Cần Thơ và bến tàu du lịch Côn Đảo, tập trung chủ yếu là vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Thời gian chạy dự kiến khoảng 3 giờ 30 phút và đưa vào khai thác chính thức từ ngày 30 tháng 4 năm 2019.